Thông tin từ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Tính từ đầu năm đến nay, đã có khoảng 4.000 vụ việc liên quan đến tấn công an ninh mạng.
Trong đó có lĩnh vực ngân hàng, như khách hàng bị lừa mất tiền qua tài khoản do bị kẻ gian mạo danh nhân viên ngân hàng hoặc gửi link giả mạo ngân hàng.
Tổng thiệt hại của những vụ tấn công trên khoảng 100 tỷ đồng, trong đó một vụ ngân hàng bị hacker tấn công gây thiệt hại 44 tỷ đồng.
Vụ việc đã được cơ quan công an triệt phá và xử lý.
Theo các chuyên gia, trong bối cảnh ngành ngân hàng áp dụng công nghệ cao, triển khai nhiều sản phẩm ngân hàng điện tử.
Giao dịch trực tuyến nhiều hơn đã tạo thuận lợi cho khách hàng nhưng lại có nguy cơ bị tội phạm mạng tấn công nhiều hơn.